Từ tối và đêm nay trở đi, thời tiết tại khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ có những sự chuyển biến khi có mưa rào và có lúc có rông.
Mưa rông sẽ xảy ra tại khu vực vùng núi ở phía Bắc trước, sau đó sang ngày mai thì sẽ mở rộng xuống khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ.
Nhiệt độ cao nhất đạt ở mức là 29 ba mươi hai độ.
Từ chiều tối và đêm mai trở đi thì mưa rào và rông sẽ lan rộng ra toàn khu vực.
Nhiệt độ cao nhất giảm về ngưỡng 30 độ, thời tiết mát mẻ.
Mưa rông sẽ xuất hiện tại khu vực vùng núi phía Tây Bắc Bộ cho đêm nay, sau đó sang ngày mai thì mở rộng ra khu vực Trung Du rồi xảy ra trên toàn khu vực từ đêm mai.
Cục bộ có mưa rông với lượng khá, nhiệt độ cao nhất ngày mai ở mức là từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn, sau đó sẽ giảm khoảng 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Tại Trung Bộ, sang ngày mai thì nắng nóng sẽ giảm đáng kể, chỉ xuất hiện cục bộ chủ yếu là tại khu vực phía Tây từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Mức nhiệt phổ biến hầu như là không quá 34 độ.
Sau đó đến chiều tối mai, tại Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế sẽ có mưa rào và dông rải rác. Trong cơn dông có thể kèm theo lốc sét và gió giật mạnh.
Mưa sẽ còn duy trì trong ngày 25, đến ngày 26 thì sẽ giảm dần với mức nhiệt độ mát mẻ, không vượt ngưỡng 31 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới có mưa rông vài nơi, ngày mai có nắng nóng nhẹ cục bộ ở phần phía bắc của khu vực này.
Với nhiệt độ chung trên khu vực cao nhất đạt ở mức là từ 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
sáng hai ngày
Ngày tiếp theo, nắng nóng sẽ kết thúc với mức nhiệt chung vào lúc trưa chiều là từ 30 đến 33 độ.
Thời tiết khu vực Tây Nguyên cho ngày mai chủ yếu là trời nắng, có nắng nóng nhẹ với mức nhiệt chạm mức là 35 độ.
Chiều tối mai sẽ có mưa thoáng qua ở một vài nơi. Sang 2 ngày tiếp theo thì mưa dứt và nhiệt độ sẽ ít có sự biến động.
Còn ở Nam Bộ, thời tiết ban ngày khắc nghiệt hơn khi có nắng nóng trên diện rộng, cục bộ có nơi xảy ra nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ 2 ngày tới ở mức là từ 34 đến 37 độ, có nơi cao hơn.
Sang ngày 26 thì nhiệt độ trên khu vực này sẽ giảm nhẹ khoảng 1 độ.